Chuyển sang những tin tức khác về Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường tử vong trong căn nhà hoang khi nói đi chống dịch.
Được biết, cái chết này có liên quan đến dấu hiệu tự tử.
Cơ quan chức năng thành phố Phan Rang, Tháp Chàm đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân.
Trong quá trình khám nghiệm hiện trường, cơ quan chức năng phát hiện thu giữ một số lọ thuốc ngủ nằm cách thi thể nạn nhân vài mét.
Không có dấu vết bị tác động bên ngoài vào thi thể nạn nhân, gia đình nạn nhân không yêu cầu mổ tử thi.
Nhận định ban đầu của cơ quan chức năng có dấu hiệu nạn nhân uống thuốc tự tử.
Như thanh niên phản ánh, trưa ngày 21 tháng 11, người dân địa phương phát hiện thi thể nữ trong căn nhà hoang.
Trên đường 16 tháng 4, phường Mỹ Bình, thành phố Phan Rang, Tháp Chàm.
Liên báo cơ quan chức năng. Sau khi tiếp cận hiện trường, lực lượng chức năng xác nhận danh tính nạn nhân là HTTT.
Tuổi, đang giữ chức Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Bảo An.
Theo người dân địa phương, chị T lập gia đình có hai người con.
Tối ngày 20 tháng 11, chị T đưa hai con đến nhà mẹ ruột nhờ trông coi, nói là đi làm nhiệm vụ phòng chống dịch ở địa phương.
Đến sáng ngày 21 tháng 11, không thấy chị T về nhà, điện thoại tắt máy nên người nhà tổ chức đi tìm kiếm.
Thì phát hiện thi thể nằm trong căn nhà hoang.
Theo lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Phan Rang Tháp Chàm, chị T là điểm sáng của cán bộ nữ.
Chị năng động và vừa mới được bổ nhiệm Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Bảo An.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.